Chiều nay ngày 29 tháng 11, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về nội dung của kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
Tại đây, báo chí đã đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến những vấn đề nóng của thành phố trong thời gian qua.
Tại cuộc họp báo, nhiều phóng viên đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội làm rõ quy trình giám sát hoạt động đấu thầu các dự án liên quan đến ứng dụng công nghệ thông tin trên địa bàn thành phố trong thời gian qua.
Đặc biệt là các dự án phần mềm công ty Nhật Cường xây dựng cho thành phố Hà Nội.
Ông Nguyễn Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cho biết, vụ án này đã được Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đưa vào diện theo dõi.
Các cơ quan chức năng đang thực thi nghiêm túc, các sai phạm sẽ được đưa ra xét xử theo đúng các quy định của pháp luật.
Cũng tại buổi họp báo, ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 15 diễn ra từ ngày 3 tháng 12 đến ngày 5 tháng 12 năm 2019.
Kỳ họp sẽ xem xét thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Đáng chú ý, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ chất vấn về việc thực hiện công tác quản lý nhà nước đối với các trường ngoài công lập trên địa bàn thành phố.